Thì là tôi không muốn thua kém đoàn chèo kia.
Tôi phải là nhất.
Tức là với bọn mình là lúc nào mình cũng muốn tôi phải là nhất.
Thế thì mình đương nhiên mình phải đổ mồ hôi.
Mình phải đổ xương máu về cái vấn đề đó.
Mình phải thức đêm để mình trăn trở về cái điều đó.
Mình phải tôi luyện. Mình.
Đấy, thì cái cách tôi luyện nó không chỉ là tập hát hay là tập đàn.
Trong cái thời buổi hội nhập bây giờ là các bạn phải.
Đó, như vậy thì các bạn mới biết được là thế giới họ đang cần cái gì.
Nó đã đến như thế nào?
Mình thấy rất nhiều đồng nghiệp.
Khi mà họ biểu diễn âm nhạc đương đại.
Họ cho vào rất nhiều yếu tố về ả đào.
Về cải lương.
Rồi như mình hay dùng tre nứa.
Thế nhưng mà trong cái thời buổi hội nhập bây giờ ấy, thì là trừ cái yếu tố thuần.
Là mình biểu diễn cái phần của mình.
Mình còn phải.
Đan xen một chút yếu tố của bạn vào nữa.
Đấy, ví dụ như là.
Mình quay trở lại là bạn của mình.
Có thể nghe sẽ nhận thấy một chút cải lương.
Thế và bạn ấy cho cả những yếu tố điện tử vào nữa.
Thế là bạn sẽ nhìn thấy là có.
Kết hợp với cả những âm thanh điện tử.
Mà những cái đó thì bạn có thể thấy là.
Trong phim Hollywood là có dùng rất nhiều yếu tố điện tử.
Ô, thế là nghe họ thấy ồ, nghe hoành tráng đấy, nghe.
Có thể là dưới một góc độ người nào đó sẽ thấy là.
Ồ, nghe nó rất hiện đại, tôi rất thích.
Mà nó vẫn có cái yếu tố dân tộc ở trong đó.
Thế là khán giả, mọi khán giả.
Họ đều thấy được cái mà mình thích.
Ở trong đó. Thế và như mình.
Mình chơi âm nhạc tre nứa trừ cái thời gian.
Mình chỉ huy dàn nhạc ra. Thế thì.
Mình không chỉ khép kín nó với những cái giai điệu.
Đến từ Tây Nguyên, Tây Bắc và mình luôn luôn.
Mình tìm cách để mình phối thêm.
Soạn thêm những cái tác phẩm kinh điển của Việt Nam.
Như Diễm Xưa, rồi Bèo Dạt Mây Trôi.
Những cái bản dân ca như vậy.
Thế rồi những cái bản rất là nổi tiếng.
Của nước ngoài như là Thư gửi Alice này.
Hay là múa kiếm này.
Hay là những cái bản tango nổi tiếng của thế giới.
Thế và mình khi mình biểu diễn ở trong nước.
Cũng như biểu diễn ở nước ngoài.
Thì đương nhiên là họ rất đón nhận.
Cực kỳ đón nhận luôn. Đương nhiên là họ rất trân trọng.
Những cái làn điệu dân ca Việt Nam.
Dân nhạc của Việt Nam được biểu diễn ở nước ngoài.
Nhưng mà họ còn cảm thấy gần gũi và họ yêu mình hơn.
Khi mà mình dùng cái nhạc cụ của mình để mình diễn.
Tác phẩm của họ. Nó là một cái thứ.
Mà mình luôn nói là nó là vô giá.
Khi mà bạn cứ tưởng tượng.
Là có một cái dàn nhạc giao hưởng của Tây.
Họ sang biểu diễn.
Và bạn xem từ đầu đến cuối các cái bản giao hưởng.
Ô, rất hay thật, rất hay thật, có thể bạn hiểu.
Ít nhiều bạn hiểu. Thế nhưng mà cuối cùng.
Họ kết bằng một cái bản Bèo dạt mây trôi thôi.
Ôi, mình cảm thấy cực kỳ là.
Bạn muốn khóc.
Bạn muốn lên bạn ôm cái ông nhạc trưởng.
Muốn ôm tất cả những cái người biểu diễn ở đó.
Thế cho nên là mình mới thấy là trong cái buổi thời buổi hội nhập.
Là luôn luôn phải.
Phải hiểu biết không chỉ về mình.
Mình phải hiểu biết về bạn.
Mình phải muốn là biết là người ta.
Bây giờ thời buổi.
Bây giờ là khoa học rất là phát triển.
Cho nên là những yếu tố về điện tử.
Âm thanh, ánh sáng nó rất phát triển.
Bạn phải kết hợp với nó.
Thì người nghe người ta sẽ biết hơn.
Sẽ hiểu hơn, chẳng hạn như là.
Trong cả một cái vở chèo đang hát.
Nhân vật chính đang hát ở phía này thì bạn phải dọi cho người ta một cái đèn vào.
Cái đèn đó.
Nó là đèn led hay là đèn như thế nào?
Bạn phải nghiên cứu chứ, bạn phải hiểu về nó chứ.
Chỗ này phải dùng cái âm thanh gì.
Để khuếch lên cho một chút cái acoustic.
Một cái echo cho cái tiếng hát ở đây.
Nó thể hiện chẳng hạn nàng Thị Kính.
Chỗ này là nó đang.
Phát ra từ một cái núi đá chẳng hạn.
Thế thì phải có một chút âm vọng. Những cái thứ đó.
Nó sẽ là điểm cộng cho cái sản phẩm âm nhạc của bạn.
Cho nên là trong cái thời buổi hội nhập.
Bây giờ mình nghĩ là mình luôn.
Cá nhân mình thấy là không phải chỉ.
Hát hay, đánh đàn hay.
Mình phải đọc rất nhiều và mình phải nghiên cứu.
Mà mình phải kết hợp rất nhiều.
Tận dụng sức mạnh của công nghệ đúng không ạ?
Và những cái cơ hội mà toàn cầu hóa đã mang lại.
Cho những người nghệ sĩ để mà có thể.
Quảng bá được âm nhạc truyền thống.
Vâng, một lần nữa thì rất là cảm ơn.
Nghệ sĩ Đồng Quang Vinh đã dành thời gian.
Và có những cái chia sẻ hết sức là tâm huyết.
với chương trình ngày hôm nay của chúng tôi
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi.
Với chủ đề về bảo tồn và quảng bá âm nhạc truyền thống của Việt Nam.
Trong bối cảnh hội nhập xin được khép lại tại đây.
Xin thân ái kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.